Vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử tri tại phường Thành Công, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tại buổi tiếp xúc, thay mặt các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Doãn Anh, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thủ đô đã báo cáo dự kiến nội dung kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 10 đến hết ngày 22 tháng 11 năm 2000.
Tiếp đó, đông đảo các cử tri thuộc địa bàn quận Ba Đình đã trình bày ý kiến xoay quanh nhiều nội dung như luật về hội, luật tín ngưỡng tôn giáo, các tiêu chí xây dựng nông thôn mới, vấn đề thu hút thanh niên tham gia các hoạt động sinh hoạt đoàn tại nơi cư trú, nâng độ tuổi hưu, bảo vệ môi trường.
Đặc biệt, tất cả các cử tri đều bày tỏ sự phấn khởi và hoan nghênh kết quả của hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 vừa diễn ra trong tuần qua, kỳ vọng và đề nghị các đồng chí lãnh đạo sẽ tích cực và quyết liệt hơn nữa trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, chống suy thoái về tư tưởng chính trị, xử lý nghiêm các trường hợp gây tham nhũng lãng phí.